Để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết sẽ tăng cường 70 xe buýt phục vụ hành khách.
Tại các bến xe liên tỉnh.
Theo đó, các doanh nghiệp vận tải phải niêm yết kế hoạch điều chỉnh để hành khách biết, thuận lợi cho việc di chuyển.
Trung tâm đã thống nhất với Phòng Cảnh sát điều tra và Phòng chống tội phạm về trật tự xã hội PC45.
Khi hành khách cần sự hỗ trợ liên quan đến tình trạng trấn lột, móc túi trên xe buýt.
Thì phản ánh về số điện thoại 0937 771 706 và tổng đài 1022 của trung tâm.
Nhân viên luôn sẵn sàng để giải đáp thông tin hướng dẫn cụ thể.
Cũng trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ tăng cường lực lượng kiểm tra.
Tại các bến xe khách liên tỉnh, yêu cầu các chủ xe nghiêm chỉnh chấp hành quy định luật giao thông đường bộ.
Về điểm đón trả khách.